Làng nghề hầm than truyền thống đã qua bao thế hệ, phát triển mạnh ở hai huyện Nam Căn và Ngọc Hiển của tỉnh Cà Mau.
Những lò than trở thành nguồn kinh tế chính của nhiều gia đình của địa phương này.
Trước đây, làng nghề này phát triển tự phát, đến nay đã trở thành những tổ hợp tác, hợp tác xã.
Nhưng hiện nay các thành viên hợp tác xã này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trước đây khi cánh rừng đước còn bạt ngàn, người dân vào rừng đốn đước để hầm than.
Từ đó dẫn đến việc khai thác rừng không hợp lý, làm cho diện tích rừng ngày càng thu hẹp.
Chính phủ đã chỉ đạo cho từng địa phương tập trung tái thiết lại.
Việc quản lý khai thác rừng cũng nghiêm ngặt hơn nên đa phần người dân bỏ sang làm nghề khác.
Từ khi được Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho phép, mô hình hợp tác xã chế biến than được thành lập.
Nhằm bảo vệ rừng và hạn chế tình trạng chặt phá cây rừng trái phép.
Nếu công suất hoạt động của hợp tác xã thì hiện nay là trên 31 cái lò.
Nếu hoạt động hết công suất thì có khoảng 700-800 xi củi.
Bán ra thị trường dao động hiện nay thì độ khoảng 5 đến 7 ngàn.
Do cái sản phẩm mà làm ra mà bán thấp như vậy á, thì nhìn chung thì ở đây là củi thu mua lại.
Tận thu cành nhánh ngọn trang gốc.
Ra chúng ta bán cái lượng sản phẩm thì giá nó không được cao.
Những hộ dân trên địa bàn giữ được cái nghề hầm than truyền thống để kiếm sống.
Và đã thoát nghèo, họ cố bám trụ với nghề.
Cũng như những thân đước đang từng ngày vươn sâu bám rễ nơi xứ rừng ngập mặn này.
Nhưng cái khó lớn nhất là chính quyền địa phương chưa cùng với hợp tác xã tìm ra phương án đầu tư bài bản.
Khó khăn hiện nay nhất là về vấn đề nguồn vốn và cái quỹ đất để hỗ trợ cho thành viên trong hợp tác xã.
Do ở đây là cái quỹ đất ở đây là cái còn nằm trên cái hợp đồng giao khoán đối với giữa công ty lâm nghiệp Ngọc Hiển.
Hộ dân trên lâm phần đây là chưa, đối với hợp tác xã này chưa có được cái quỹ đất để đầu tư mở rộng thêm.
Về trình độ học vấn, về hiểu biết đối với cái anh em quản lý hợp tác xã hiện nay thì còn thấp kém.
Khi mà chúng ta ký hợp đồng đó là nửa trang thì tiếng Việt Nam, còn nửa trang là tiếng Anh.
Tới ngã ngửa đọc ra thì tất cả chi phí mình phải chịu, vận chuyển mình phải chịu.
Hiện nay việc sản xuất than đước để xuất khẩu còn gặp nhiều khó khăn.
Nên các lò hầm than ở đây chỉ sản xuất.
Cho nhu cầu tiêu dùng nội địa, mặt khác là do đời sống xã hội ngày càng phát triển.
Nhu cầu sử dụng các loại khí đốt, điện đang chiếm ưu thế, dần thay cho than nước truyền thống.
Nên cuộc sống của những hộ dân làm nghề hầm than ngày càng bấp bênh hơn.
Thiết nghĩ ngoài nỗ lực của những người làm nghề.
Cần có sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, ngành chức năng mở lối cho than đước có được thị trường ổn định hơn.
Phát triển bền vững với cái nghề trăm năm của xứ mũi Cà Mau vẫn trường tồn.